Dũng, nhân viên phòng quản lý hồ sơ giáo dục tư vấn, Trung tâm hỗ trợ xã hội thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi dâm ô. Hiện cơ quan điều tra Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục điều tra vụ việc, củng cố hồ sơ. Trước đó, Giám đốc Trung tâm hỗ trợ xã hội thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Nguyễn Tiến Dũng để xem xét xử lý kỷ luật theo quy định. Do thiếu tiền tiêu xài, Vũ Mạnh Hùng 19 tuổi và Đỗ Quốc Tuấn 20 tuổi cùng trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã rủ nhau đi giật túi xách của một du khách người nước ngoài.
Với tội danh cướp giật tài sản, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm lưu động, tuyên phạt Hùng và Tuấn.
Theo cáo trạng vào ngày bảy tháng 3 năm 2019, Hùng mượn xe máy của người thân chở Tuấn đi Đà Lạt chơi.
Tại đường Hồ Tùng Mậu, thành phố Đà Lạt, Hùng và Tuấn phát hiện hai du khách nước ngoài có đeo một túi xách.
Hùng đã ép xe để Tuấn giật chiếc túi xách bên trong có một điện thoại và một số đồ dùng cá nhân.
Sau đó hai đối tượng bán chiếc điện thoại được 11 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Trước đó vào ngày 4 tháng 3 năm 2019, Hùng và Tuấn cũng đã giật túi xách của một người đi đường bên trong có 900.000 đồng, khiến người này bị ngã xe gãy xương vai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vũ Mạnh Hùng 48 tháng tù giam.
Đỗ Quốc Tuấn 42 tháng tù giam.

Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Văn Thành, 31 tuổi, là sư thầy đang tu tại chùa Khải Đoan, phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 9 tháng 9, anh Nguyễn Quang Nhật trú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe ô tô đi đường Nguyễn Tất Thành.
Khi thấy Thành điều khiển xe máy chạy trên làn ô tô phía trước cùng chiều nên đã bấm còi xe xin vượt thì Thành sử dụng một cây gậy tre mang sẵn trên người đập phía trước xe ô tô.
Khi đến chỗ chờ đèn đỏ, Thành dừng xe mô tô, đi bộ đến chỗ xe ô tô của anh Nhật, tiếp tục sử dụng cây gậy tre đập nhiều cái vào xe ô tô của anh Nhật, gây hư hỏng một chiếc gương chiếu hậu, kính cửa xe với tổng thiệt hại là 16 triệu đồng.
Quá trình làm việc tại cơ quan điều tra, do Thành có dấu hiệu tâm lý không ổn định nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột trưng cầu giám định khả năng nhận thức, điều khiển hành vi, năng lực trách nhiệm hình sự của Thành.
Ngày 30 tháng 10, Trung tâm Pháp y Tâm thần khu vực Tây Nguyên kết luận, trước, trong và sau khi gây án, Thành bị bệnh rối loạn cảm xúc lưỡng cực hiện tại, giai đoạn hưng cảm, có triệu chứng loạn thần, hạn chế khả năng nhận thức và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Trà My, Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Vũ Hồng Kỳ, sinh năm 1991, trú tại thị trấn Trà My, Bắc Trà My về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua kiểm tra hành chính đối tượng Kỳ, cơ quan công an phát hiện trên người đối tượng đang tàng trữ trái phép 14 tép ma túy.
Đối tượng khai nhận đã mua số ma túy đó từ một người phụ nữ không rõ lai lịch với giá 1 triệu đồng để về sử dụng và chia nhỏ ra bán.
Cho các con nghiện trên địa bàn huyện Kiếm Lời. Cơ quan công an tiến hành lập biên bản, thu giữ toàn bộ số ma túy trên và một số tang vật khác có liên quan.
Được biết Kỳ là đối tượng nghiện, từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tội trộm cắp tài sản.
Tại tỉnh Tiền Giang, với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Thị Mỹ Phương và Nguyễn Thanh Sang vừa bị công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Thạnh Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Một bịch ni lông trong suốt được hàn kín.
Sang khai bên trong chứa ma túy tổng hợp dạng đá và hai bịch ni lông hàn kín.
Bên trong chứa các mảnh lá màu xanh.
Kiểm tra xung quanh, lực lượng công an phát hiện và thu giữ một số hung khí là súng bắn bi, súng hơi, dao, kiếm.